Về tổ ấm của chị. Câu chuyện 13 năm về trước dường như đã lùi sâu về quá khứ, nhường chỗ cho hạnh phúc hiện tại.
Khi nhắc đến Đông, người đã ra tay hủy hoại tương lai của mình.
Điều đáng quý nhất là trong Dương vẫn dành cho Đông một chút cảm thông.
Dù rằng để tha thứ hoàn toàn cho Đông thì Dương cũng như gia đình của cô là điều không thể.
Thụ án thì gia đình gặp rất nhiều khó khăn.
Trong tất cả mọi cái.
Từ cái cuộc sống ngoài xã hội cho đến những cái tư tưởng, cái tâm lý của bố mẹ em thì.
Em cảm thấy là điều đấy là điều em suy nghĩ và day dứt nhất.
Khi bản thân mình là phận làm con.
Mà mình chưa thể mang lại được một cái điều gì.
Cho bố mẹ mình để mà gọi là làm tròn cái đạo làm con chữ hiếu cả.
Mà mình lại còn gây lên những cái hậu quả như thế.
Để cho bố mẹ phải chịu vất vả.
Mẹ tôi vẫn cứ thường động viên tôi.
Và tôi không may mà gia đình là bố mẹ cũng không còn nữa.
Cũng phải cố gắng, thật cố gắng để mà về mà làm lại cuộc đời.
Tuy là bố tôi có động viên.
Tất cả mọi cái đều muộn nhưng mà còn hơn là không có.
Tôi vẫn đang cố gắng như thế.
Từ khi biết tin Đông được giảm án.
Ông Lân bà Mạnh dường như khỏe hơn.
Hưng thì chỉ còn hơn 4 năm trong trại.
Bản án của Đông thì còn rất dài.
Nhưng có một niềm tin nào đó.
Khiến họ vẫn luôn nuôi hy vọng.
Ngày về sẽ không quá xa xôi với các con của mình.
Bác vẫn thường xuyên.
Vẫn thường xuyên viết thư.
Động viên là cố gắng cải tạo cho tốt.
Đừng có làm cái điều gì vi phạm.
Nội quy của trại để đừng có.
Để rồi là cái cán bộ quản giáo hoặc là giám thị.
Người ta có cái ấn tượng không đẹp về mình.
Mong các con ở trên trại là.
Nghe lời Đảng, nhà nước giáo dục.
Gia đình không giáo dục được.
Thì có nhà nước giáo dục cho các cháu sớm về.
Trở thành người đời thường ấy làm dân lương thiện.
Mong rằng Đông cũng như Hưng.
Ước nguyện này của cha mẹ sẽ là nguồn động lực.
Giúp họ luôn tích cực phấn đấu trong cải tạo.
Để có thể kịp trở về.
Làm trọn chữ hiếu của những người con.
Đối với bậc sinh thành.
Đâu đó trong cuộc sống này.
Vẫn còn không ít câu chuyện.
Vì hận thù mà.
Nảy sinh ý định hủy hoại đối phương.
Nhưng họ được gì?
Sau hành động tội lỗi ấy.
Chắc chắn sẽ là nỗi đau, sự trả giá.
Trong những vụ án ấy.
Đông thấy như có bóng dáng của chính mình.
Hơn 10 năm về trước.
Khi những ích kỷ nhỏ nhen.
Những uất ức nóng vội.
Những nông nổi của một thời tuổi trẻ.
Trong một phút giây mù quáng.
Đã lấn át đi bản chất thiện lương trong con người mình.
Cái giá mà Đông phải trả cho hành trình đi tìm cái thiện.
Không chỉ là những ngày tháng phía sau song sắt.
Mà còn là cả nỗi day dứt ân hận.
Sẽ theo Đông đến suốt cả cuộc đời.
Ai đó nghĩ rằng vào tù.
Là tương lai sẽ chấm hết.
Nhất là khi lĩnh án chung thân.
Nhưng không hẳn là như thế.
Câu chuyện của phạm nhân Lê Thanh Đông là một ví dụ.
Cánh cửa cuộc đời.
Sẽ không hoàn toàn khép lại với bất kỳ ai.
Nếu ta sống tích cực hướng thiện.
Không ngừng nỗ lực trong cuộc sống này.
Mặc dù đường về còn xa.
Song Đông đã nhìn thấy ánh sáng.